Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang.
Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Tại buổi làm việc, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã công bố quyết định.
Chuẩn y đồng chí Lê Tiến Châu, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang, nhiệm kỳ 2000.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả đạt được.
Trên các lĩnh vực của tỉnh Hậu Giang trong nhiệm kỳ vừa qua.
Về công tác chuẩn bị nhân sự cho Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025 cơ bản tốt, tỷ lệ cơ cấu cán bộ nữ, trẻ, người dân tộc.
Bảo đảm hài hòa, hợp lý.
Tuy nhiên, trong công tác cán bộ cần phải chú trọng đến chất lượng.
Và chú ý đến cán bộ chuyển tiếp, vững vàng giữa các thế hệ.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh cần đặc biệt quan tâm đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Quan tâm giải quyết tốt các chính sách cho cán bộ, tạo môi trường dân chủ công khai.
Minh bạch trong công tác thi cử, tuyển dụng, đào tạo, bồi dưỡng để có cán bộ tốt.
Song song với đó, cần xây dựng Đảng bộ là tập thể đoàn kết, sâu sát thực tiễn.
Lãnh đạo toàn diện, xuyên suốt các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Xây dựng bộ máy chính quyền do dân, vì dân.
Chúc mừng đồng chí Lê Tiến Châu với cương vị mới là Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang.
Đồng chí Phạm Minh Chính mong muốn trong nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ tạo ra bước ngoặt, một khí thế mới.
Sớm đưa tỉnh Hậu Giang trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.